Thành phố Đà Nẵng đang thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, nhưng nhiều người dân vẫn bất chấp ra đường khi không cần thiết hoặc tụ tập đông người vi phạm giãn cách xã hội.
Trước tình hình đó, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu cơ quan chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, nhắc nhở và xử lý các trường hợp vi phạm.
Các quận huyện trên địa bàn thực hiện việc xử phạt hành chính với hai mức từ 100.000 đến 300.000 đồng hoặc từ 5 triệu đến 10 triệu đồng tùy vào từng hành vi vi phạm.
Các tổ phòng chống dịch COVID-19 lưu động của các phường trên địa bàn đã thực hiện hàng nghìn lượt tuần tra kiểm soát và lập biên bản xử lý đối với những người dân không chấp hành.
Tính đến nay, các địa phương đã tiến hành xử phạt trên 1.000 trường hợp, nhiều nhất vẫn là hành vi không đeo khẩu trang, tập trung đông người, không chấp hành cách ly y tế, ra đường với lý do không cần thiết.